Bộ Công Thương vừa ban hành quyết định công bố danh sách 268 doanh nghiệp xuất khẩu uy tín năm 2022.
Với nhiều kết quả nổi bật và hoạt động tích cực trong xuất khẩu.
Vinamilk tiếp tục được công nhận là doanh nghiệp xuất khẩu uy tín năm 2022.
Với 20 năm kinh nghiệm trong lĩnh vực xuất khẩu, tính đến nay.
Vinamilk đã xây dựng được uy tín nhất định trên thị trường quốc tế.
Sản phẩm có mặt tại 54 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong đó nhiều sản phẩm đã chinh phục được những thị trường khó tính.
Như Mỹ, Nhật Bản, Úc, New Zealand.
Xuất khẩu nó là một cái xu.
Hướng tất yếu của tất cả các doanh nghiệp trên thế giới.

Các đối thủ thì trong cái ngành.
Hàng này nhiều nhiều lắm.
Nhưng mà chúng ta cứ từ.
có được mặt hoa trà l visibility trămpledền ngời village com